Thưa quý vị và các bạn, với nhiều người khuyết tật, để có được một công việc ổn định.
Phù hợp với dạng tật của mình vẫn còn là niềm mơ ước, bởi khó có thể đáp ứng được những yêu cầu.
Đòi hỏi trong quá trình xin việc. Chính vì lẽ đó, nhiều người khuyết tật thay vì đi xin việc.
Tìm kiếm những công việc ở xa nhà, xa gia đình, thì họ lại hướng tới việc tạo dựng cơ nghiệp của mình.
Bằng những lợi thế vốn có ngay tại chính mảnh đất của gia đình.
Và việc hướng tới mô hình vườn ao chuồng hay các mô hình trang trại là một trong những hướng đi như vậy.
Ở xã Hoàng Diệu, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Nhắc đến anh Hoàng Văn Lân, một người khuyết tật ở thôn Lai Cầu, ai cũng biết.
Người ta biết đến anh bởi anh là một tấm gương sáng với người dân nơi đây.
Khi vượt qua chính mình, vượt qua khó khăn để có được như ngày hôm nay.
Nhìn khu vực vườn, ao, chuồng rộng hơn một mẫu hai này, chắc khó có thể hình dung được.
Một người khuyết tật vận động, khó khăn trong đi lại như anh lại có thể một mình chăm sóc vườn cây.
Ao cá, chuồng gà như thế này.
Chăm chỉ, chịu khó làm ăn nên giờ đây cuộc sống của anh và gia đình đã được cải thiện đáng kể.
Anh chị cũng có thể yên tâm lo cho các con ăn học, đảm bảo thu nhập hàng năm.
Chỉ tính riêng ao cá, mỗi năm anh có thể thu hoạch được khoảng 2 tấn cá các loại.
Như cá chấm, cá trôi, cá mè, rồi cả cá chim, có giá trị khoảng 80 triệu đồng mỗi vụ.
Tận dụng các khoảng đất trống còn lại, anh cũng trồng thêm cây ăn quả.
Chăn nuôi ngan, gà tùy theo từng thời điểm.
Và để có được một mô hình vườn ao chuồng như thế này là nhờ sự quyết tâm của anh và gia đình.
Khi chuyển đổi mô hình trồng lúa sang mô hình chăn nuôi, trồng trọt.
Địa phương tôi là vùng lúa bấp bênh nên là xuất phát từ làm ăn kinh tế là mình muốn vươn lên để làm giàu.
Thì là chuyển đổi ruộng xuống làm ao thả cá.
Trên bờ thì là nuôi lợn, nuôi gà, rồi vườn thì trồng cây, cây ăn quả như vải, nhãn, chuối, các cây hồng xiêm rồi mít, mỗi thứ một tí.
Về cái khoản đi lại thì nó cũng hơi khó khăn, nhưng thôi mình làm sao cho nó thuận lợi.
Thì mình đi lại có bê cái thúng cám hay thúng nước thì nó dễ dàng hơn.
Trong cái khó khăn của khuyết tật vận động thì là cắt cỏ thì nó.
Đi lại nó cũng khó khăn, thôi thì mình khắc phục, mình vượt lên chính mình để khắc phục cho cái cuộc sống tương lai của con sau này cho nó đầy đủ một tí.
Khác với anh Hoàng Văn Lân ở thôn Lai Cầu, xã Hoàng Diệu, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Anh Nguyễn Văn Mã ở thôn Đồng Lại, xã Quyết Thắng, huyện Ninh Giang lại không đi theo mô hình vườn ao chuồng mà chọn mô hình chăn nuôi.
Lý do là bởi một phần do quỹ đất của gia đình hạn hẹp.
Không đủ điều kiện để thực hiện mô hình này, phần khác là anh muốn duy trì nghề truyền thống của gia đình mình.
Bị cong cột sống rồi chuyển sang dị dạng cột sống, khiến cho anh đi lại di chuyển ngày càng khó khăn hơn.
Không xin được việc làm như các thanh niên khác trong làng do không đủ sức khỏe, anh tập trung vào công việc chăn nuôi tại gia đình.
Anh tâm sự, giờ đây chăn nuôi đã trở thành cái nghề của bản thân.
Chăn nuôi ngay tại nhà vừa giúp anh duy trì và phát huy.
Được truyền thống của gia đình, lại vừa giúp anh ổn định cuộc sống, đảm bảo thu nhập hàng năm.
Ban đầu, anh chỉ nuôi một vài con lợn nái, sau đó mỗi lứa lợn đẻ, anh lại giữ lại vài con, rồi cứ thế nhân lên, đến giờ đàn lợn của anh đã có 70 đến 80 con.
Anh cũng tranh thủ nuôi thêm con bò sinh sản, rồi thả thêm 400 đến 500 con gà cho có thêm thu nhập.
Bên cạnh đó, tận dụng những lợi thế từ chăn nuôi, gia đình.
Anh cũng làm thêm hệ thống hầm khí bioga, nhờ thế mà không chỉ giải quyết được một phần vấn đề về môi trường.
Mà anh còn có thể tạo nhiên liệu để làm khí đốt, sử dụng cho bếp ga với nguồn nhiên liệu trong gia đình, tiết kiệm được một phần không nhỏ trong chi phí sinh hoạt.
Tôi thì nó thật sự là người thì nó bị tàn tật từ lúc là 12 13 tuổi thì cũng không không không đi làm là lao động nặng nhọc được.
Cho nên là sau khi lấy vợ về thì là sau cái mô hình này thì thu nhập chăn nuôi như này thì nó.
Nó cũng tùy theo thì cũng có năm thì được vài chục triệu, có năm là cũng phải được 100 đấy, chứ cũng không phải đâu, trăm hơn trăm. Đấy.
Từ thu nhập coi như là từ trâu bò rồi gà lợn.
Nói thật sự là nếu mà như chúng tôi đấy là mà chăn nuôi một con vườn ao chuồng.
Có một là có cái địa thế mà có những cái sức khỏe mà phù hợp ấy.
Nhưng bây giờ nó lại phải phù hợp, chẳng hạn như tôi như này.
Thì nó là dạng coi như là vận động thôi, vận động.
Thì mà gọi mình như này thì mình vẫn còn lao động được, gọi là lao động thêm đấy được.
Chứ những người người ta què quặt, người ta không ấy được thì người ta cũng chỉ gọi làm ở cái góc độ bình thường thôi.
Chăn nuôi mà nếu có ao chuồng mà chăn nuôi thì bây giờ nếu cứ như năm nay thì giá cả nó như này.
Tất cả là chăn nuôi là được.
Thì giá cả năm nay còn gì nó cũng ổn định, từ con lợn con gà.
Tỉnh Hải Dương là một tỉnh nằm ở đồng bằng sông Hồng, thuộc vùng kinh tế trọng điểm của Bắc Bộ, Việt Nam.
Cũng là một trong những tỉnh có tỷ lệ người khuyết tật tương đối lớn.
Theo thống kê của Hội Người khuyết tật tỉnh Hải Dương, hiện toàn tỉnh có trên 35.000 người khuyết tật.
Trong đó nam giới chiếm 65%, nữ giới chiếm 35%, cũng như cộng đồng người khuyết tật tại các địa phương trên cả nước.
Vấn đề việc làm cho người khuyết tật tại tỉnh Hải Dương luôn là một vấn đề gặp nhiều khó khăn.
Khi người khuyết tật khó đáp ứng được các yêu cầu tuyển dụng vào các công ty, đơn vị như thông thường.
Bên cạnh đó.
Vấn đề cơ sở hạ tầng và các hạng mục tiếp cận dành cho người khuyết tật tại các nhà máy.
Xí nghiệp hiện nay vẫn còn yếu và thiếu, không đáp ứng được nhu cầu của người khuyết tật.
Dẫn tới việc nhiều người khuyết tật vận động không tìm kiếm được việc làm phù hợp.
Cuộc sống gia đình vì thế cũng trở nên khó khăn hơn, tâm lý tự ti, mặc cảm của người khuyết tật cũng lớn hơn.
Chính vì vậy mà đối với cộng đồng người khuyết tật.
Thì các mô hình vườn ao chuồng hay các mô hình trang trại, chăn nuôi, trồng trọt.
Là một trong những hướng đi được nhiều người khuyết tật và gia đình người khuyết tật hướng tới.
Như những người khuyết tật đi lại là khó khăn.
Nên tham gia VAC này là trực tiếp ở quanh vườn đây để làm thì nó còn có thuận tiện và có dễ hơn.
Chứ nếu mà để cho những người khuyết tật mà không có làm đây mà để đi làm những việc khác thì nó rất khó.
Vì thế chúng tôi động viên khuyến khích cho những người còn có sức lao động được mà tham gia được.
Thì chúng tôi đều đến và đến các ủy ban các xã là đều có vận động và cùng với ủy ban các xã để giúp đỡ.
Cho những người khuyết tật để vươn lên trong cuộc sống, để kiếm để cho thu nhập cho gia đình và cho bản thân và cho xã hội.
Cho đời. Cái mô hình vườn ao chuồng đối với người khuyết tật là chúng tôi cảm thấy là phù hợp nhất với điều kiện của người ta.
Cái thứ nhất là coi thế là cái thời gian chăm sóc của cái để phục vụ cho cái vườn ao chuồng nói chung nó được nan giải trong cả ngày.
Cái nhất, cái thứ hai là cũng phù hợp với điều kiện của người ta, vì là chúng tôi có chuyển đổi cái diện tích chân trũng sang đào ao thả cá và làm vườn.
Thế vì thế gọi thế là cái nội dung gọi thế là chuyển đổi như vậy phục vụ cho cái người khuyết tật là rất phù hợp.
Họ xây một cái trang trại ngay tại chỗ, ăn nghỉ tại chỗ và để làm kinh tế tại chỗ.
Nên là cũng thuận lợi cho người khuyết tật cái vấn đề vận động đi lại.
Trong những thời gian tới thì nói chung là Đảng ủy ban thì cũng vẫn tiếp tục coi thế là có những cái mô hình coi thế là thuận lợi nhất, tạo điều kiện để cho người khuyết tật để phát triển kinh tế, để ổn định cuộc sống.
Có thể nói những năm gần đây, nhiều địa phương trên cả nước đã khuyến khích người dân tận dụng những lợi thế vốn có, mạnh dạn đầu tư làm kinh tế tổng hợp theo mô hình trang trại khép kín, mô hình vườn ao chuồng hay các mô hình chăn nuôi trồng trọt để đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Nhờ đó, nhiều hộ gia đình đã tự vươn lên thoát nghèo bằng chính sức lao động của mình.
Đây cũng là những hoạt động canh tác có tính truyền thống lâu đời, gần gũi và thân thuộc đối với mỗi gia đình của vùng nông thôn Việt Nam.
Mục đích chủ yếu là tạo thêm nhiều sản phẩm đáp ứng những nhu cầu cần thiết của sinh hoạt mang tính tự cung, tự cấp cho cuộc sống hàng ngày của họ.
Đến nay, nhiều hộ gia đình không chỉ thoát nghèo mà còn có thể phát triển kinh tế bền vững.
Nhìn chung thì đối với người khuyết tật thì không những tỉnh Hải Dương mà các tỉnh khác thế thôi.
Cái nhận thức hay là cái kiến thức về khoa học kỹ thuật cũng như là cái trình độ của anh chị em là còn thấp. Thế nên là cái việc làm.

Tạo việc làm đấy mà cái một là những cái sân chơi rồi lại tạo ra cái hòa nhập với cộng đồng xã hội.
Mà có cái điều kiện để các tổ chức xã hội rồi là nhà nước, nhân dân, các tổ chức xã hội khác.
Có điều kiện để hỗ trợ giúp người ta được về khoa học kỹ thuật, điều kiện kể cả về kinh tế nữa.
Không thể phủ nhận những lợi ích mà mô hình kinh tế nông nghiệp mang lại cho người dân nói chung.
Và cộng đồng người khuyết tật nói riêng.
Tuy nhiên, để có thể thực hiện được các mô hình này một cách hiệu quả và thiết thực.
Cộng đồng người khuyết tật cũng cần lưu ý tới việc chọn lựa các mô hình, các kiểu vườn.
Cũng như chọn các loại cây, con giống thích hợp với khí hậu, địa hình, địa chất tại khu vực mình. Nói vườn ao chuồng thì không nghĩa là chỗ nào cũng có điều kiện giống nhau chỗ nào. Có những nơi thì có điều kiện có cả vườn, cả ao, cả chuồng. Thế có nơi.
không thể phủ nhận những lợi ích mà mô hình kỹ thuật điều kiện kể cả về kinh tế nữa
không thể phủ nhận những lợi ích mà mô hình kỹ thuật điều kiện kể cả về khí hợp với khí hợp mình
Tôi cho rằng đấy là cái mô hình đúng và cái mô hình mà tạo điều kiện và có điều kiện đối với người khuyết tật nó phù hợp hơn.
Theo ý kiến của các chuyên gia thì bên cạnh việc chú ý tới các yếu tố kỹ thuật cơ bản khi triển khai thực hiện các mô hình này.
Cộng đồng người khuyết tật cũng cần chịu khó học hỏi, nắm bắt được các tiến bộ khoa học kỹ thuật.
và nhu cầu thị trường để xây dựng nên những mô hình có giá trị kinh tế cao.
Phát huy những lợi thế sẵn có với những chính sách khuyến khích phát triển.
Và các mô hình kinh.

Thưa quý vị và các bạn, chuyển đổi mục đích đất nông nghiệp sang các dạng canh tác khác như trang trại.
Hay mô hình vườn ao chuồng để tăng hiệu quả năng suất khai thác là một nhu cầu thực tế của người dân.
Tuy nhiên đến nay, nhiều người vẫn chưa nắm rõ được việc chuyển đổi này sẽ được thực hiện.
Như thế nào.
Theo khoản 1 điều 142 Luật đất đai năm 2013 quy định, đất sử dụng cho kinh tế trang trại thì.
Nhà nước khuyến khích hình thức kinh tế trang trại của hộ gia đình, cá nhân.
Nhằm khai thác có hiệu quả đất đai để phát triển sản xuất, mở rộng quy mô.
Và nâng cao hiệu quả sử dụng đất trong sản xuất nông nghiệp, lâm nghiệp, nuôi trồng thủy sản.
Làm muối gắn với dịch vụ, chế biến và tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp.
Quy định tại khoản 1 điều 57 Luật đất đai năm 2013.
Về chuyển mục đích sử dụng đất thì.
Các trường hợp chuyển mục đích sử dụng đất phải được phép của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
A. Chuyển đất trồng lúa sang đất trồng cây lâu năm, đất trồng rừng, đất nuôi trồng thủy sản, đất làm muối.
B. Chuyển đất trồng cây hàng năm khác sang đất nuôi trồng thủy sản nước mặn, đất làm muối.
Đất nuôi trồng thủy sản dưới hình thức ao hồ, đầm.
Bên cạnh đó, khoản 23 điều 134 về đất trồng lúa của luật này quy định.
Người sử dụng đất trồng lúa có trách nhiệm cải tạo, làm tăng độ màu mỡ của đất.
Không được chuyển sang sử dụng vào mục đích trồng cây lâu năm, trồng rừng, nuôi trồng thủy sản.
Làm muối và vào mục đích phi nông nghiệp nếu không được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cho phép.
Người được nhà nước giao đất, cho thuê đất để sử dụng vào mục đích phi nông nghiệp.
Từ đất chuyên trồng lúa nước, phải nộp một khoản tiền để nhà nước bổ sung diện tích đất chuyên trồng lúa nước bị mất.
Hoặc tăng hiệu quả sử dụng đất trồng lúa theo quy định của chính phủ.
Về trình tự, thủ tục chuyển mục đích sử dụng đất, quy định tại Điều 69 Nghị định số 43/2014 NĐ-CP ngày 15 tháng 5 năm 2014 của Chính phủ như sau.
Người sử dụng đất nộp đơn xin phép chuyển mục đích sử dụng đất kèm theo giấy chứng nhận đến cơ quan tài nguyên và môi trường.
Cơ quan tài nguyên và môi trường có trách nhiệm thẩm tra hồ sơ, xác minh thực địa.
Thẩm định nhu cầu chuyển mục đích sử dụng đất.
Hướng dẫn người sử dụng đất thực hiện nghĩa vụ tài chính theo quy định của pháp luật.
Trình Ủy ban nhân dân cấp có thẩm quyền quyết định cho phép chuyển mục đích sử dụng đất, chỉ đạo cập nhật, chỉnh lý cơ sở dữ liệu đất đai, hồ sơ địa chính.
Đối với trường hợp nhà đầu tư nhận chuyển nhượng quyền sử dụng đất của người đang sử dụng đất để thực hiện dự án đầu tư.
Thì thực hiện thủ tục chuyển nhượng quyền sử dụng đất, đồng thời với thủ tục cho phép chuyển mục đích sử dụng đất.
Thưa quý vị và các bạn.
Chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là kết thúc. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Mọi thông tin chi tiết xin gửi về chương trình Thắp sáng niềm tin, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc email thapsangniemtina@nhandan.org.vn. Xin kính chào và xin hẹn gặp lại.